đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết

xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ các bác sĩ giỏi, tận tâm, có kinh nghiệm lâu năm trong điều trị các bệnh lý về gan như viêm gan siêu vi, viêm gan A, B, C, viêm gan cấp và mạn do các nguyên nhân khác, xơ gan, ung thư gan. Bên cạnh đó, với sự đầu tư bài bản và nghiêm túc về cơ sở vật chất, hệ